Nhân dịp Việt Nam chính thức đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN và năm mới 2020.
Ngày 1 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng năm mới.
Tới lãnh đạo các nước ASEAN, trong thư có lời viết.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, tôi trân trọng gửi lời chúc mừng năm mới.
Nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công tới các vị và gia đình cùng toàn thể người dân cộng đồng ASEAN.
Là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam mong muốn sẽ cùng các nước triển khai các hoạt động.
Sáng kiến cụ thể, củng cố đoàn kết, đẩy mạnh liên kết và kết nối, tăng cường bản sắc.
Thúc đẩy quan hệ đối ngoại và nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Việt Nam mong muốn nhận được sự ủng hộ và hợp tác tích cực của các nước trong việc thực hiện những sáng kiến này.
Chúng ta hãy chung tay xây dựng và vun đắp cho cộng đồng ASEAN phát triển bền vững và thịnh vượng.